Thưa quý vị, ngày hôm qua thì bão Doksuri đã tràn vào miền đông nam của Trung Quốc, gây ra mưa lớn, gió giật và ngập lụt tại nhiều khu vực.
Một số thành phố ven biển như là Hạ Môn, Tuyền Châu và Trương Châu đã đóng cửa hàng trăm doanh nghiệp, nhà máy và trường học.
Tại thành phố Cảng Tuyền Châu của tỉnh Phúc Kiến, 39 người được báo cáo là bị thương nhẹ và hơn 500.000 ngôi nhà bị mất điện.
Cây cối đã bị bật gốc chắn giữa đường. Cơn bão cũng gây ra tình trạng mất điện ở một số khu vực của Hạ Môn.
Hiện tốc độ gió của Doksuri đã giảm xuống thành bão nhiệt đới nghiêm trọng, song mưa lớn vẫn có thể đổ bộ vào các tỉnh nội địa như là An Huy, nơi trồng ngô, gạo, đậu tương và bông.
Theo thống kê sơ bộ, thì bão Doksuri đã ảnh hưởng đến hơn 724.000 người, khiến 416.000 người ở Phúc Kiến phải sơ tán, đồng thời gây thiệt hại kinh tế trực tiếp gần 52,3.